Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, thời tiết miền Bắc đã có những cải thiện rõ rệt khi khối không khí lạnh suy yếu.
Đới gió chuyển dần sang gió đông bắc cho đến đông, ẩm tăng lên khiến đêm nay miền Bắc trời cũng chuyển mây nhiều.
Nền nhiệt đêm ở Bắc Bộ vì thế sẽ tăng nhanh.
Ở khu vực vùng núi và Trung Du, nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng từ 15 cho đến 16 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ở mức cao từ 17 cho đến 18 độ.
Sang ngày mai thì miền Bắc trời có nắng về trưa và chiều.
Mức nhiệt ngày mai ở hầu khắp Bắc Bộ cũng sẽ nhỉnh hơn so với ngày hôm nay, duy trì trong khoảng từ 23 cho đến 25 độ.
Sự suy yếu của không khí lạnh cũng giúp thời tiết miền Trung có những cải thiện đáng kể.
Đêm nay miền Trung chỉ còn mưa ở một vài nơi, nên nhiệt đêm ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tăng lên trong khoảng từ 16 cho đến 19 độ.
Trời rét nhưng không còn buốt.
Trong khi ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ tăng cao trên mức 20 độ.
Trời sẽ chỉ còn se lạnh vào ban sáng.
Sang ngày mai, hầu hết miền Trung đều có nắng, chỉ riêng khu vực Trung Trung Bộ còn có mây nhiều.
Nhiệt độ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ ở ngưỡng từ 27 cho đến 30 độ.
Nam Bộ vẫn đang chịu ảnh hưởng của một rãnh áp thấp có trục 5 đến 7 độ Vĩ Bắc.
Nên trong đêm nay và chiều tối mai, ở một vài nơi vẫn còn có mưa trái mùa và nhiệt độ ngày thì cũng không quá cao.
Phổ biến trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, ngày mai trời ít mưa, nắng nhẹ, nền nhiệt duy trì trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Trên biển, thời tiết đang có những xu hướng chuyển tốt dần.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc còn mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 nên vẫn xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc chỉ còn ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và dông xảy ra ở mức rải rác nên tầm nhìn xa vẫn bị hạn chế từ 4 cho đến 10 km.
Nguy cơ xảy ra tình trạng lốc xoáy và gió giật vẫn còn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.